Tối qua 17 tháng 4, tại khu di tích quốc gia đặc biệt Cố đô Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình, tổ chức kỷ niệm 1.100 năm ngày sinh Đinh Tiên Hoàng đế.
Và khai mạc lễ hội Hoa Lư năm 2024 với chủ đề Sứ mệnh đế đô.
Chương trình kỷ niệm 1.100 năm ngày sinh Đinh Tiên Hoàng đế và khai mạc lễ hội Hoa Lư năm 2024 là dịp để giáo dục truyền thống yêu nước.
Các giá trị văn hóa tốt đẹp, ý chí độc lập tự chủ, thống nhất và khát vọng hòa bình của dân tộc.
Thể hiện lòng thành kính, sự tri ân sâu sắc, công lao, những đóng góp to lớn của Đức Đinh Tiên Hoàng đế và các bậc tiền nhân.
Làm sâu sắc hơn về tầm vóc lịch sử, giá trị đặc biệt, vai trò to lớn của triều đại nhà Đinh, nhà Tiền Lê, của nhà nước Đại Cồ Việt.
và của vùng đất cố đô Hoa Lư Ninh Bình trong tiến trình lịch sử dân tộc.
Đồng thời tôn vinh các giá trị bền vững và sức sống mãnh liệt của di sản văn hóa phi vật thể, lễ hội Hoa Lư.
Thúc đẩy trách nhiệm bảo tồn, phát huy truyền thống lịch sử, văn hóa tại địa phương.
Lễ hội Hoa Lư năm 2024 diễn ra đến hết ngày 19 tháng 4.
Vừa qua tại quảng trường quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ đã khai mạc lễ hội bánh dân gian Nam Bộ lần thứ 11 năm 2024.
Lễ hội bánh dân gian Nam Bộ là sự kiện thường niên của thành phố Cần Thơ.
Qua 11 năm tổ chức đã trở thành sự kiện có ý nghĩa quan trọng, khẳng định được thương hiệu và sức lan tỏa.
Góp phần bảo tồn phát huy giá trị văn hóa ẩm thực dân gian của vùng đất Nam Bộ.
Lễ hội bánh dân gian Nam Bộ diễn ra từ ngày 17 đến ngày 21 tháng 4 năm 2024 với khoảng 250 gian hàng bánh dân gian, ẩm thực, đặc sản vùng miền.
Trong khuôn khổ lễ hội diễn ra nhiều hoạt động như hội thi bánh dân gian, trưng bày và trình diễn cách làm bánh của các nghệ nhân.
Không gian giới thiệu và trình diễn di sản văn hóa phi vật thể quốc gia nghề làm bánh tráng Thuận Hưng.
Ngay trong ngày khai mạc, đã có hàng nghìn người dân đổ về khu vực tổ chức để tham quan, thưởng thức ẩm thực vùng đất phương Nam.
Đến với lễ hội, du khách sẽ được thưởng thức nhiều loại bánh dân gian được chế biến từ bàn tay khéo léo của các nghệ nhân.
Với nguyên liệu là gạo nếp và rau củ sáng tạo thành nhiều loại bánh, chứa đựng giá trị văn hóa sâu sắc, gần gũi và đi vào tâm thức của người dân Nam Bộ.
Ngành du lịch toàn cầu, trong đó có du lịch Việt Nam, đang có nhiều tín hiệu phục hồi.
Trở lại tốc độ tăng trưởng trước khi có đại dịch COVID-19.
Trước những tín hiệu tích cực đó, thì ngành du lịch Việt Nam sẽ tiếp tục tổ chức sự kiện hội chợ du lịch quốc tế tại thành phố Hồ Chí Minh để thu hút các quốc gia và vùng lãnh thổ tham gia.
Trong giai đoạn tăng tốc phát triển du lịch, các sự kiện xúc tiến du lịch được xem là giải pháp quan trọng để thúc đẩy tăng trưởng thị trường khách quốc tế đến Việt Nam.
Tăng dòng khách lưu chuyển giữa các quốc gia và tối ưu hóa thu nhập du lịch thông qua việc kết nối giao thương.